Đêm qua thì một đợt không khí lạnh đã được tăng cường nên từ sáng ngày hôm nay.
Toàn bộ miền Bắc và Bắc miền Trung đều chìm trong giá rét.
Nhiệt độ cao nhất đều không quá 17 độ C.
Một số nơi cảm giác sẽ còn tê cóng hơn vì có mưa xuất hiện.
Mưa không chỉ khiến cho thời tiết thêm khắc nghiệt.
Mà còn ảnh hưởng đến rất nhiều hoạt động trong đời sống.
Ví dụ như là giao thông.
Mưa sẽ gây hạn chế tầm nhìn và đường trơn trượt dễ xảy ra tai nạn.
Hay là chúng ta cũng không còn xa lạ với việc là cứ mưa thì sẽ xảy ra tắc đường.
Chính vì vậy mà để không muộn giờ học giờ làm thì quý vị.
Nên ra khỏi nhà sớm hơn bình thường một chút.
Trái ngược với mưa lạnh ở miền Bắc đó là hiện tượng nóng và khô.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ.
Quý vị cần thận trọng với các nguy cơ cháy nổ.
Nhiệt độ chi tiết cho các tỉnh thành phố thì sẽ có ở phần cuối của chương trình.
Mời quý vị cùng theo dõi.